Hà Nội nhiều F0 đã tiêm đủ trở nặng đe dọa tử vong.
Thủ tướng yêu cầu đảm bảo oxy điều trị COVID-19, không để quá tải y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh có 24.420 người thuộc nhóm nguy cơ chưa tiêm vaccine COVID-19.
Ca nhiễm COVID-19 nặng và tử vong tại Hàn Quốc tăng kỷ lục. Ông Biden tung chiến lược mới giữa lúc chủng.

Thai phụ, sản phụ. Trao đổi về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết trên báo Tin tức.
Hiện tại khoa đang có 5 sản phụ và 3 thai phụ ở tuần thai thứ 25 và 26 mắc covid mười chín nặng.
Cả 8 trường hợp này đều đang trong tình trạng tổn thương phổi rất nặng, trong đó có 4 ca phải chạy ECMO, hệ thống tim phổi nhân tạo.
Theo bác sĩ Phạm Văn Phúc, với phụ nữ có thai trên 24 tuần không tiêm vaccine, khi mắc covid mười chín đều có nguy cơ tiến triển nặng.
Bác sĩ Trần Văn Phúc khuyến cáo với các trường hợp phụ nữ mang thai mắc covid mười chín nặng.
Mặc dù các bác sĩ đã cân nhắc kỹ việc dùng thuốc để không ảnh hưởng đến thai kỳ, nhưng tất cả thuốc điều trị bệnh đều có ảnh hưởng.
Vì vậy, với các đối tượng là phụ nữ có thai, nếu đủ điều kiện tiêm vaccine COVID-19 thì nên đi tiêm vì vaccine COVID-19 đã được chứng minh là an toàn cho phụ nữ có thai và phụ nữ cho con bú.
Tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 trực thuộc Đại học Y Hà Nội, bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên cho biết trong vài tuần gần đây F tăng nhanh.
Có bệnh nhân đã tiêm đủ hai mũi đang tình trạng nguy kịch phải thở máy, cần hỗ trợ về chức năng sống.
Tổng F đang điều trị là khoảng 120 người, gồm bệnh nhân tầng 2 và tầng 3.
Riêng đơn nguyên hồi sức ICU do bác sĩ Nguyên phụ trách điều trị khoảng 20 bệnh nhân nặng, trong đó 18 ca phải thở máy xâm nhập, nguy kịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, phó giám đốc bệnh viện cho biết, các y bác sĩ từng tham gia điều trị bệnh nhân những đợt bùng phát lớn.
Tại Đà Nẵng, Bắc Giang, Phú Yên, Bình Dương và đặc biệt là tp hcm đều dày dặn kinh nghiệm.
Song, áp lực điều trị ở tầng 3 vẫn rất lớn, nhất là khi F ngày càng tăng, nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine vẫn trở nặng, diễn tiến xấu và đe dọa tử vong.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang được Sở Y tế Hà Nội phân công điều trị F nặng, đang điều trị cho khoảng 200 bệnh nhân.
Một nửa là bệnh nhân nặng thở máy, trong đó tình trạng bệnh nhân đã tiêm nhưng vẫn trở nặng chiếm khoảng 30%.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc bệnh viện, nói người chưa tiêm ở Hà Nội rất ít, đa số là người cao tuổi và có bệnh nền.
Những người này cần vận động đi tiêm để giảm nguy cơ tử vong nếu không may mắc bệnh.
Người đã tiêm đủ vaccine khi nhiễm sẽ nhẹ hơn, cơ hội sống cao hơn.
Tỷ lệ bệnh nhân đã tiêm vaccine tử vong ở bệnh viện Đức Giang khoảng 7.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn, bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương, phó giám đốc cho biết, đang điều trị 128 bệnh nhân, 45 bệnh nhân nặng.
Trong đó 25 ca chưa tiêm vaccine, 17 ca tiêm hai mũi, 3 ca tiêm một mũi.
Hiện nay khi tình hình dịch COVID-19 đang hết sức căng thẳng, Thủ tướng yêu cầu không để tình trạng quá tải y tế trên diện rộng.
Có giải pháp cụ thể để bảo đảm nguồn oxy phục vụ công tác.
Điều trị trong các tình huống, nhất là ở tp hcm.
Mới đây, thay mặt Thủ tướng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc bảo đảm nguồn cung oxy.
Chi điều trị người nhiễm covid mười chín.
Công điện gửi Bộ trưởng các bộ ngành, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh thành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành.
Công điện nêu rõ, tình hình dịch COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm, ca chuyển nặng, ca tử vong vẫn có xu hướng tăng.
Đặc biệt những ngày gần đây, tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương phía Nam gặp khó khăn trong đảm bảo oxy phục vụ công tác điều trị.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế, các bộ ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, không để tình trạng quá tải y tế trên diện rộng. Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương.
Chặt chẽ với Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, có giải pháp cụ thể để bảo đảm nguồn oxy, phục vụ công tác điều trị trong các tình huống.
Trước mắt chỉ đạo giải quyết ngay đối với địa bàn tp hcm và các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Riêng đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca mắc mới ghi nhận trong nước hơn 1,56 triệu ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 30.041 ca, chiếm 1,9% so với tổng số ca mắc.
Hà Nội những ngày vừa qua liên tiếp đứng đầu cả nước về số ca mắc mới.
Trước tình hình đó, nhiều trạm y tế cơ sở phải làm việc liên tục với áp lực lớn.
Số ca F ngày càng tăng, có thể đối mặt với nguy cơ quá tải.
Một tuần nay, số ca mắc COVID-19 mới của Hà Nội liên tục tăng, nằm trong khoảng từ 1.300 đến 1.700 ca một ngày.
Tổng cộng Hà Nội có 10.284 ca, khiến tuyến y tế cơ sở có dấu hiệu quá tải.
Trao đổi với báo Lao động, bà Đỗ Thị Hương Trà, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Xuân Tảo.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Tính đến hết ngày 22 tháng 12, trên địa bàn phường có hơn 30 ca f điều trị tại nhà.
Bà Chà cho biết, tuy nhiên, để hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch.
Trạm y tế tại đây chỉ có vỏn vẹn 7 nhân viên trực khám, xét nghiệm, chăm sóc F.
Nhân viên y tế luôn phải căng mình làm việc hết công suất.
Tính đến trưa ngày 23 tháng 11, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Có hơn 100 trường hợp mắc covid mười chín có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Bà Nguyễn Thị Thái, Phó Chủ tịch phường Đại Kim cho biết.
Phường đã áp dụng cách ly F tại nhà.
Trong trường hợp các f đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế.
Các trường hợp này sẽ được nhân viên y tế phường hỗ trợ, chăm sóc, lấy mẫu xét nghiệm.
Ngoài ra, phường kích hoạt tổ Covid-19 cộng đồng để hỗ trợ giảm bớt áp lực cho nhân viên y tế của phường.
Tương tự 49 F đang được cách ly tại nhà trên địa bàn phường Giáp Bát.
với sự chăm sóc của 8 nhân viên y tế của trạm y tế phường.
Trước nhận định của Sở Y tế Hà Nội, tình hình dịch Covid-19 mỗi ngày thành phố.
Có thể ghi nhận vài ngàn ca mắc mới. Lãnh đạo các phường đều có chung nhận định.
Hiện nay nhân viên y tế của trạm y tế cơ sở đã làm việc hết công suất.
Nếu ca mắc covid mười chín tăng thì số f điều trị tại nhà tăng theo.
Như vậy, trạm y tế cơ sở Hà Nội có nguy cơ quá tải.
Trải qua bốn đợt dịch bùng phát, tuyến y tế cơ sở tại Hà Nội có nhiều kinh nghiệm theo dõi.
Chăm sóc sức khỏe, điều trị các trường hợp mắc covid mười chín nhẹ không triệu chứng.
Tuy nhiên, lực lượng y tế cần hỗ trợ nhiều hơn về trang thiết bị và đặc biệt là nhân lực.
Để giảm tải áp lực, chăm sóc sức khỏe cho người bệnh tốt nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh sau 15 ngày thực hiện chiến dịch đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Bảo vệ những người thuộc nhóm nguy cơ đã phát hiện 24.420 người chưa tiêm vaccine.
Số người này chiếm 4,2% trong tổng số 584.403 người thuộc nhóm nguy cơ.
Cơ quan này cho biết tất cả trung tâm y tế đang.
Trương thuyết phục và triển khai tiêm vaccine ngay cho những người thuộc nhóm nguy cơ.
Trường hợp thuộc nhóm nguy cơ gặp khó khăn trong đi lại.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện sẽ triển khai các đội tiêm tại nhà.
Đáng chú ý, trong 15 ngày qua, chiến dịch thực hiện xét nghiệm tầm soát phát hiện 3.918 người.
Có kết quả dương tính với sars cov hai.
Những trường hợp này được kịp thời điều trị ngay với thuốc kháng virus Monopiravir.
Cách ly chăm sóc tại nhà 901 người hoặc cách ly tập trung 255 người.
Theo Sở Y tế tp hcm.
Các quận huyện tiếp tục khẩn trương triển khai xét nghiệm tầm soát cho tất cả người dân.
Thuộc nhóm nguy cơ theo kế hoạch và cho người F ra uống liều kháng virus ngay khi phát hiện.
Việc triển khai thực hiện các hoạt động trọng tâm của chiến dịch bảo vệ nhóm nguy cơ.
Của các quận huyện và thành phố Thủ Đức, bước đầu đã phát hiện những trường hợp cần được can thiệp.
Hay góp phần giảm nguy cơ tử vong.
Ngoài ra, Sở Y tế yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện.
Phân công trách nhiệm người chuyên nhập dữ liệu danh sách người thuộc nhóm nguy cơ trên địa bàn.
Đảm bảo chính xác và kịp tiến độ theo quy định.
Tình hình dịch tại Cà Mau những ngày gần đây cũng vô cùng nóng.
Khi mà những ngày gần đây, tỉnh này liên tiếp ghi nhận ca mắc mới.
Vừa qua, tỉnh công bố cấp độ dịch trên địa bàn.
Trong đó toàn tỉnh có 97 đơn vị cấp xã ở cấp độ ba.
Đơn vị cấp xã ở cấp độ 2 và không có xã cấp độ 1.
So với công bố trước đó, tỉnh có thêm 23 xã chuyển từ cấp độ 2 sang cấp độ 3.
Thông tin từ Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau.
Dịch bệnh trên địa bàn tỉnh đang diễn biến hết sức phức tạp.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 phát hiện trong cộng đồng tăng cao.
Có thời điểm vượt mức 1.400 ca một ngày.
Thành phố Cà Mau, huyện Đầm Dơi, Cái Nước, Trần Văn Thời.
Là những địa phương ghi nhận nhiều ca mắc mới trong cộng đồng.
Tính đến ngày 22 tháng 12, Cà Mau có trên 28.100 ca mắc covid mười chín.
Tỉnh đang quản lý cách ly và điều trị cho gần 15 ca mắc covid mười chín.
Điều trị tại nhà có hơn 11 ca.
Trường hợp đã điều trị khỏi bệnh, 110 người tử vong.
Dự báo tình hình dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh còn diễn biến hết sức phức tạp, khó lường.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt.
Chỉ đạo thủ trưởng các sở ngành, ủy ban nhân dân các huyện thành phố trong tỉnh.
Triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nhất là việc xuất hiện biến chủng Omicron.
Theo đó, Sở Y tế tranh thủ các nguồn lực, chủ động chuẩn bị đầy đủ nguồn nhân lực.
Vật tư, trang thiết bị y tế, đảm bảo đủ thuốc điều trị cho các f.
Hạn chế đến mức thấp nhất số trường hợp f chuyển nặng, tử vong liên quan đến covid mười chín.
Không để tình trạng người dân xét nghiệm test nhanh có kết quả dương tính với sars cov hai.
Mà không được tiếp cận dịch vụ y tế, không được cấp thuốc, quản lý theo dõi sức khỏe.
Ngành y tế tiếp tục thực hiện tiêm chủng an toàn, nhanh nhất có thể theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Không bỏ sót người thuộc diện chỉ định tiêm mà không được tiêm đầy đủ vaccine phòng covid mười chín.
Kể cả mũi tiêm bổ sung và nhắc lại.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố tăng cường chỉ đạo các xã, phường, thị trấn.
Luôn bám sát địa bàn, nắm rõ các trường hợp có nguy cơ tử vong cao khi mắc covid mười chín.
Như người cao tuổi, người có bệnh nền, để có biện pháp hỗ trợ kịp thời.
Hiệu quả nhằm giảm thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Các tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân và gia đình thuộc nhóm nguy cơ cao phải tự bảo vệ bản thân.
Gia đình mình và có trách nhiệm bảo vệ cộng đồng theo phương châm phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Khi số ca mắc ở Hà Nội ngày càng tăng, có lúc đỉnh điểm lên đến hơn 1.700 ca.
Người dân thủ đô bắt đầu lo lắng cho các kịch bản số ca nhiễm tiếp tục tăng cao.
Họ đã tìm mua kit test nhanh nước bọt về nhà tự test.
Tuy nhiên, chuyên gia cho rằng mua kit test về để sẵn ở nhà thật ra không cần thiết.
Theo Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế cộng đồng.
Trường Đại học Y Dược tp hcm, mua kit test về để sẵn ở nhà thật ra không cần thiết.
Phó giáo sư Dũng cho rằng hiện tại tỷ lệ tiêm chủng cao với những gia đình không có người già.
Không có bệnh lý nền thì không cần thiết mua test về nhà tự test.
Phó giáo sư Dũng chỉ khuyến cáo những người làm trong các cơ sở y tế.
Tham gia chống dịch, tiếp xúc với nguy cơ nhiều thì mới cần test để tránh lây nhiễm cho người khác.
Hiện tại có nhiều loại kit test được trao bán.
Phó giáo sư Dũng lo ngại nếu người dân đổ xô mua thì nguy cơ mua phải hàng trôi nổi rất lớn.
Ngoài ra, test nước bọt cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ bởi vì test nhanh kháng nguyên bằng nước bọt.
Được rao bán hiện nay chủ yếu là test nước bọt có xuất xứ từ Trung Quốc, có độ nhạy rất kém.
Những sản phẩm này chưa được Bộ Y tế cho phép lưu hành.
Ông Dũng cho biết thêm, với một số người bị kích ứng mũi dễ chảy máu cam.
Không thể lấy mẫu vùng tị hầu, họ bắt buộc phải lấy mẫu nước bọt.
Về cơ chế test nhanh kháng nguyên bằng nước bọt có hiệu quả rất kém vì virus không nhân bản trong họng.
Mà nhân bản trên tế bào đường hô hấp như mũi, tị hầu, phế quản.
Khi lấy mẫu bằng nước bọt, nồng độ virus sẽ bị hòa loãng.
Vì vậy chỉ có thể phát hiện nếu virus nhiều, độ nhạy của test rất thấp, dễ xảy ra sai sót.
Một số quốc gia cho sử dụng test nước bọt.
Tuy nhiên, phải hiểu đúng đó là test nước bọt cũng chia làm hai loại: test nhanh và test PCR.
Các công trình nghiên cứu quốc tế đã cho thấy test nhanh kháng nguyên và PCR bằng nước bọt.
Có độ đặc hiệu, độ chính xác rất kém, kém hơn so với lấy mẫu vùng tị hầu.
Do vậy, nhiều nghiên cứu đã loại bỏ việc test nhanh kháng nguyên bằng nước bọt.
Bộ Y tế đã có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó có việc thanh tra kiểm tra về nhập khẩu, cung ứng.
Mua bán các trang thiết bị y tế, test xét nghiệm covid mười chín.
Để quản lý chặt chẽ, Bộ Y tế đề nghị các cơ quan chức năng cùng vào cuộc để kiểm tra.
Đồng thời cảnh báo người tiêu dùng cần thận trọng khi mua hàng.
Đặc biệt không nên mua các sản phẩm không rõ nguồn gốc, xuất xứ kẻo mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng.
Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Hàn Quốc những ngày gần đây tuy ghi nhận số ca mắc mới giảm đi.
Nhưng ngược lại, số ca COVID-19 nặng và tử vong lại tăng kỷ lục.
Chính phủ Hàn Quốc nhận định biện pháp phòng dịch tăng cường như giảm số lượng người tụ tập tối đa.
Và áp dụng thẻ thông hành phòng dịch, xác nhận hoàn tất tiêm chủng và xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Từ ngày 6 tháng 12 đã phần nào có tác dụng.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi Hàn Quốc cho biết.
So với mức tăng 15-20% mỗi tuần gần đây, xu hướng lây nhiễm đã chậm lại.
Song chưa thể khẳng định quy mô lây nhiễm đã giảm.
Số ca nhiễm covid mười chín nặng là 1 tám mươi ba ca, xu hướng tăng 4 ngày liên tiếp và là con số cao nhất kể từ đầu dịch.
Số ca tử vong do Covid-19 đã tăng thêm 109 ca chỉ trong một ngày.
Tính đến nay đã có tổng cộng 246 ca nhiễm biến thể Omicron.
Cơ quan phòng dịch ước tính, nếu lệnh giãn cách xã hội có hiệu quả.
Thì số ca nhiễm mới trong tháng sau có thể ở ngưỡng 4.700 ca một ngày.
Trường hợp ngược lại thì số ca nhiễm mỗi ngày có khả năng lên tới 8.400 ca.
Trong khi đó, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA đã cấp phép sử dụng thuốc điều trị COVID-19 dạng uống của hãng dược Pfizer.
Cơ quan An toàn Thực phẩm và Dược phẩm MFDS Hàn Quốc cũng đang xem xét phê duyệt sử dụng khẩn cấp trong nước thuốc điều trị này.
Chính phủ cũng có kế hoạch công bố nội dung cụ thể về số lượng thuốc điều trị COVID-19 dạng uống đặt mua và thời điểm sử dụng trong nước vào ngày 23 tháng 12.
Tại Mỹ, giữa bối cảnh kế hoạch nghỉ lễ của hàng triệu người dân Mỹ có nguy cơ bị hủy bỏ.
Biến thể Omicron đã được ghi nhận ở tất cả 50 bang của nước này chỉ trong 3 tuần sau khi phát hiện ca mắc đầu tiên ở Mỹ.
Nhiều tiểu bang và vùng lãnh thổ của Mỹ đã lập kỷ lục về số ca mắc trong tuần này bởi sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Bao gồm New York, Maine.
Biến thể có khả năng lây nhiễm cao này đã vượt qua Delta và trở thành biến thể thống trị ở Mỹ ngày 20 tháng 12.
Bang Mani liên tiếp ghi nhận kỷ lục về số giường bệnh nội trú được sử dụng để điều trị COVID-19.
Số người trưởng thành nhập viện nghi mắc hoặc được xác nhận đã mắc bệnh cùng với số người trưởng thành trong phòng chăm sóc tích cực.
Trong khi đó, New Hampshire, Ohio và Wisconsin cũng ghi nhận nhiều kỷ lục mới về số bệnh nhân nhập viện.
Tiến sĩ Christopher Murray, giáo sư khoa học sức khỏe.
Giám đốc Viện Đo lường và Đánh giá Sức khỏe Mỹ cho biết, Omicron có thể sẽ lan khắp hầu hết nước Mỹ vào cuối tháng 12 năm 2021.
Và thế giới có thể chứng kiến sự gia tăng lớn về số ca mắc trong những tháng tới.
Trước diễn biến dịch COVID-19 căng thẳng tại Mỹ, đặc biệt khi biến thể Omicron càng quét.
Tổng thống Biden đã tung chiến lược mới để ứng phó với biến thể này.
Các chuyên gia y tế cộng đồng thì đang lo ngại rằng Mỹ sẽ không thể ngăn chặn được sự lây lan mạnh của biến chủng Omicron.
Nếu không có các biện pháp nghiêm ngặt hơn.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã vạch ra kế hoạch mới nhằm chống lại biến chủng Omicron.
Chiến lược của chính quyền Biden bao gồm việc tăng gấp đôi các chiến dịch tiêm chủng và hỗ trợ các bệnh viện nếu lượng bệnh nhân quá lớn.
Quan chức liên bang sẽ chỉ đạo các nguồn lực, bao gồm cả quân y.
Để hỗ trợ hệ thống chăm sóc sức khỏe và phân phối xét nghiệm nhanh cho người dân Mỹ.
Tuy nhiên, Tổng thống đã loại trừ việc phong tỏa và các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt khác.
Trước kế hoạch mới của ông Biden, một số nhà khoa học đã lập luận rằng sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Đòi hỏi các biện pháp ngăn chặn mạnh tay hơn.
Các chuyên gia y tế cộng đồng cảnh báo rằng kế hoạch mới sẽ không đủ để ngăn chặn sự gia tăng nghiêm trọng.
Của các ca mắc và nhập viện vì COVID-19 trong vài tuần tới.
Một số chuyên gia bày tỏ sự thất vọng và kế hoạch chống dịch mới và mô tả đó là phản ứng y tế công cộng rụt rè.
Cuộc khủng hoảng COVID-19 mới ở Mỹ ập đến ngay trong dịp đoàn viên và tiệc tùng mừng năm mới.
Và điều này có thể đẩy mạnh sự lây lan của virus.
Quan chức y tế liên bang hôm ngày 20 tháng 12 đã yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe khuyên bệnh nhân của họ.
Nên tiến hành xét nghiệm COVID-19 nhanh tại nhà trước khi tham gia vào bất kỳ cuộc tụ họp nào.
Trái ngược hoàn toàn với lời khuyên được đưa ra vào năm ngoái.
Tổng thống Biden đang khuyến khích mọi người tụ tập và ăn uống mừng dịp Tết.
Miễn là họ đã tiêm chủng và thực hiện các biện pháp phòng ngừa tiêu chuẩn.
Dẫu vậy, Tổng thống vẫn cảnh báo rằng biến chủng Omicron đang lây lan với tốc độ chưa từng có.
Và cho rằng ngay cả những người được tiêm chủng đầy đủ, thậm chí là tiêm tăng cường.
Vẫn có thể nhiễm virus, dù ít có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn.
Vẫn chưa rõ liệu biến chủng Omicron có thực sự gây bệnh nhẹ hơn những biến chủng trước đó hay không.
Nhưng một số nhà khoa học lo ngại rằng niềm tin này đã được phổ biến rộng rãi.
Và công chúng đang mất cảnh giác với đại dịch.
Những ngày gần đây, Anh rơi vào cuộc chiến khủng khiếp khi Omicron đang lây lan mạnh.
Trong 24 giờ qua, Anh công bố hơn 100.000 ca nhiễm mới.
Trong khi đó, Omicron sắp thay thế Delta, trở thành chủng thống trị tại Pháp trong thời gian sắp tới.
Anh thông báo trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận 106.122 ca nhiễm mới.
Tăng khoảng 16 ca so với một ngày trước đó, đánh dấu ngày đầu tiên số ca nhiễm vượt mức 100.
Giữa lúc biến chủng Omicron lây lan rộng.
Trị tại Pháp vào tuần tới, trong bối cảnh số ca nhiễm biến chủng này gia tăng nhanh chóng. Theo Bộ trưởng Y tế Pháp Olivier Véran, khoảng 1/5 số ca nhiễm COVID-19 mới tại Pháp là nhiễm biến chủng Omicron.
Riêng tại thủ đô Paris, tỷ lệ này đã chạm ngưỡng 1/3.
Ông Oliver Veran cho biết tỷ lệ ca nhiễm biến chủng Omicron được dự báo sẽ tăng lên mức 1/3 trên toàn quốc trong vòng 2 ngày tới.
Sau đó Omicron sẽ trở thành biến chủng thống trị tại Pháp trong khoảng thời gian giữa lễ Giáng sinh và đêm giao thừa.
Đến cuối tháng 12, chúng ta chắc chắn sẽ chạm ngưỡng tới 100.000 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Báo cáo tuần mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, biến thể Omicron đã được xác nhận ở 106 quốc gia trên thế giới, với số ca nhiễm đang tăng nhanh.
Theo WHO, 96% mẫu giải trình tự gen toàn cầu là biến thể Delta, trong khi 1,6% là biến thể Omicron, tăng gấp 4 lần so với mức 0,4% trong tuần trước.
Tình hình dịch bệnh hiện nay vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Tuy rằng giai đoạn này đã sống chung thích ứng linh hoạt, an toàn với Covid-19, nhưng quý vị cũng không nên vì thế mà chủ quan.
Hãy nhớ tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Nếu có bất cứ vấn đề gì, quý vị có thể liên hệ với cơ quan y tế gần nhất để được hỗ trợ trong thời gian này.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại.